Cần sự nỗ lực của cả người dân và cơ quan quản lý. Là quốc gia có nền kinh tế phát triển nên Mỹ là một trong những nước tạo ra nhiều chất thải nhất thế giới, đặc biệt là tại các thành phố lớn với mật độ dân số cao. Mỗi tháng.
Trung bình một người thải ra lượng rác tương đương với trọng lượng cơ thể của người đó.

bằng cách tăng cường tái chế các đồ vật đã qua sử dụng

thưa quý vị thời tiết nắng nóng oi bức từ đầu năm đến nay

trên một số địa bàn đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước
Trên một số địa bàn tỉnh Bình Phước gặp nhiều khó khăn.
Ở xã Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập là xã biên giới đặc biệt khó khăn.
Có trên 73% dân số là người dân tộc thiểu số.
Hạn hán đang xảy ra tại đây.
Đang khiến người dân phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Hiện xã Bù Gia Mập có hai hồ cấp nước tập trung.
Được xây dựng trên địa bàn thôn Bù Rên và Bù Lư.
Phục vụ cho gần 300 hộ gia đình.
Tuy nhiên, các hồ trên hiện nay.
Mực nước đang xuống thấp.
Đặc biệt, theo dự báo của chính quyền địa phương xã.
Thì trong những ngày tới, hồ cấp nước tập trung.
Tại thôn Bù Rên sẽ cạn nước.
Người dân sẽ thiếu nước sinh hoạt.
Trong khi đó nhiều hộ có giếng đào.
Cũng chuẩn bị cạn kiệt nguồn nước.
Nói chung thời điểm này.
Tất cả trên địa bàn xã luôn chứ không phải khu vực này nữa.
Hiện tại là rất là thiếu nước nghiêm trọng.
Trên bà con trên thôn.
Từ Bù Lư.
Bù lưu thì ít.
Nhưng mà bù dốt, bù rên.
Bù La Đắc Á.
Bù Nga là.
Hiện tại là mua nước.
Mua nước của mấy hồ này nè, mua nước sạch á.
Mỗi một xe hai khối.
Tương đương là khoảng.
Tùy theo xa gần 100 tới dao động từ 100 tới.
Còn trạm cấp nước tại thôn Bù Lư.
Nằm ngay trung tâm xã.
Hiện nay nước trong hồ vẫn còn.
Tuy nhiên, nếu thời tiết khô hạn kéo dài.
Cũng sẽ thiếu nước bơm lên hệ thống xử lý nước sạch.
Điểm cấp nước tại thôn Bù Lư.
Có công suất 270 m ba một ngày.
Cung cấp cho khoảng 150 hộ dân.
Thời điểm này, trạm cấp nước.
Đang hoạt động hết công suất.
để đảm bảo nước sinh hoạt cho bà con.
Cái hồ của Bù Lư.
Cơ bản là đang còn đáp ứng.
Đủ cái điều kiện cấp nước.
Cho người dân.
Còn lại cái hồ của thôn Bù Rên á.
Là cái điểm cấp nước.
Thôn vùng đồng bào dân tộc.
Đến thời điểm này.
Thì hồ cũng đã có.
Khoảng 2 tuần nữa.
Thì hồ sẽ không còn.
Cái cấp nước cho người dân được.
Trước tình hình nắng nóng kéo dài.
Người dân lo lắng không đủ nước sinh hoạt.
Xã Bù Gia Mập đã chủ động xây dựng.
Các phương án cùng các đơn vị đoàn.
kinh tế quốc phòng bảy trăm bảy mươi tám
Bộ đội biên phòng sẽ vận chuyển nước.
Từ các hồ thuộc vườn quốc gia.
Để cấp nước hỗ trợ cho người dân.
Về lâu dài, lãnh đạo xã Bù Gia Mập.
Cũng đã đề nghị cấp trên nạo vét hồ đập.
Đồng thời sẽ đầu tư thêm điểm cấp nước.
Tập trung tại thôn Đắc Á và thôn Bù Nga.
Để giải quyết nhu cầu nước sạch.
Cho người dân trong thời gian lâu dài.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm.
Về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình.
Những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch.
Và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình.
Vì môi trường bền vững.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, cứ vào tháng 3 hàng năm.
Rất nhiều các tổ chức, cơ quan, trường học.
Thực hiện nhiều hoạt động hưởng ứng.
Giờ trái đất.
Và vừa qua tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã diễn ra hoạt động thu đổi giấy một mặt.
Nhằm tăng cường nhận thức cho các bạn sinh viên.
Có trách nhiệm hơn trong việc sử dụng giấy.
Tránh lãng phí và bảo vệ môi trường.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh của chương trình hôm nay. Đây là buổi ôn tập của một nhóm sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc.
sống xanh của chương trình hôm nay
Tự nhiên đã tổ chức sự kiện Giấy Một Mặt.
Sự kiện này đã có nhiều tác động.
Đến nhận thức cũng như hành động.
Của nhiều bạn sinh viên đối với giấy đã qua sử dụng.
Trước đây khi chưa biết đến cái sự kiện.
Về giấy một mặt của câu lạc bộ Sờ Né.
Sinh viên môi trường.
Thì những tờ giấy một mặt.
Em sử dụng dùng để vào một thùng.
Và để bán giấy vụn, bán đồng nát.
Còn sau khi biết đến cái sự kiện này.
Của câu lạc bộ sinh viên môi trường.
Em đã thu gom lại và mang đến.
Để đổi lấy những quyển sổ.
Để về có thể.
Ghi chép và phục vụ cho việc học của mình.
Sự kiện Giấy Một Mặt.
Là hoạt động hưởng ứng giờ trái đất.
Của sinh viên trong trường.
Những năm trước, giấy thường được đổi lấy cây.
Giúp các bạn trẻ nhận thức việc trồng cây xanh.
Bảo vệ môi trường.
Việc đổi giấy lấy sổ.
Đã phát đi một thông điệp khác tới giới trẻ.
Những năm trước thì chúng tôi sẽ tổ chức.
Là các hoạt động đổi giấy lấy cây.
Và có một hiện tượng là.
những bạn học sinh
hay là các bạn học sinh
hay là những nhân viên đoàn phòng
Thường đem rất là nhiều những cái giấy, tờ giấy một mặt.
Mới chỉ in một mặt thôi. Thì.
Những năm trước thì chúng tôi thường chia nhau đem về.
Và sau đó tôi thử đọc được một cái thông tin là.
Nếu mà chúng ta có thể tái chế 1 tấn giấy.
Thì chúng ta có thể cứu sống được 17 cái cây.
Cái thông tin đó nó gây ấn tượng rất là lớn với chúng tôi.
Và chúng tôi nghĩ rằng.
Tại sao chúng ta không lan truyền cái
Cái thông điệp là.
Sử dụng giấy một mặt này cho tất cả mọi người.
Như thế chúng ta có thể cứu sống được rất nhiều những cái cây.
Và qua đó là chúng tôi.
Lên ý tưởng và cùng nhau làm cái hoạt động lần này.
Với mỗi kg giấy một mặt.
Sẽ nhận được một phiếu đổi số lượng sổ tương ứng.
Số giấy thu về sẽ được phân loại.
Giấy đã sử dụng cả hai mặt.
Sẽ được đưa về đóng góp cho đoàn trường.
Giấy sử dụng một mặt.
Sẽ được các bạn tận dụng làm lại thành sổ.
Những cuốn sổ này được đổi với 1 kg giấy tương ứng.
Hay được bán lại.
Với giá.
8.000 đồng. Em nghĩ hoạt động rất là.
Bởi vì là.
Nó tránh lãng phí.
Giấy mình dùng xong.
Thay vì ném đi.
Mình có thể mang đến.
Vừa đổi cho các bạn.
Để các bạn có thể làm thành sổ.
Mình cũng có sổ để dùng nữa ấy ạ.
Dù là hành động.
Nhưng mà nó sẽ có ảnh hưởng rất là lớn.
Đối với cả xã hội nói chung.
Chỉ từ những hành động nhỏ.
Nhưng nếu mọi người cùng chung tay.
Thì sẽ góp phần lớn.
vào việc bảo vệ môi trường.
Và giúp gìn giữ cuộc sống xanh hơn.
Cho thế hệ mai sau.
Quý vị thân mến.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cũng xin được khép lại.
Đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại.
Vào chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.